Xuất nhập khẩu hàng hóa 11 tháng qua của Việt Nam đạt mức xuất siêu trên 20 tỷ đô la Mỹ.
Đây là mức xuất siêu kỷ lục trong bối cảnh kinh tế thế giới vẫn đang chịu nhiều ảnh hưởng tiêu cực do dịch COVID-19.
Đây là thông tin được Tổng cục Thống kê vừa công bố.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa 11 tháng ước tính đạt 489,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 3,5% so với cùng kỳ.
Trong đó xuất khẩu đạt 254,6 tỷ đô la Mỹ, nhập khẩu đạt 234,5 tỷ đô la Mỹ.
Điện thoại và linh kiện có kim ngạch xuất nhập khẩu lớn nhất, tiếp đến là điện tử, máy tính và linh kiện dệt may.
máy móc thiết bị, dụng cụ phụ tùng, giày dép, gỗ và sản phẩm gỗ, thủy sản.
Hoa Kỳ tiếp tục là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam, tiếp đến là Trung Quốc, EU, ASEAN và Hàn Quốc, Nhật Bản.
Ở chiều ngược lại, Trung Quốc là thị trường nhập khẩu lớn nhất của Việt Nam, với kim ngạch ước tính đạt 73,9 tỷ đô la Mỹ.
Tiếp đến là Hàn Quốc, ASEAN, Nhật Bản, EU và Hoa Kỳ.